Dự án đầu tư xây dựng đoạn tuyến nối từ đại lộ Võ Văn Kiệt vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Giai đoạn 1 dài 2,7 km đang được chủ đầu tư và ngành giao thông vận tải tp Hcm gấp rút triển khai.
Với tổng vốn đầu tư là 1.500 tỷ đồng, dự kiến công trình sẽ hoàn thành sau 20 tháng thi công.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư BOT tp Hcm Trung Lương cho biết.
Dự án đầu tư xây dựng đoạn tuyến nối từ đại lộ Võ Văn Kiệt vào cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương.
Giai đoạn 1 dài 2,7 km với tổng vốn đầu tư 1.500 tỷ đồng.
Trong đó, xây dựng đường cho 4 làn xe lưu thông, hai nút giao có cầu vượt tại hai đầu tuyến.
Công trình sau khi hoàn thành đưa vào sử dụng sẽ mở thêm hướng lưu thông mới từ đại lộ Võ Văn Kiệt.